Ngành y tế Bắc Kạn đã được quan tâm đầu tư một số thiết bị máy móc hiện đại để phục vụ khám chữa bệnh cho nhân dân.
Tuy nhiên hiện nay tình trạng nhiều thiết bị y tế được trang bị nhưng không đưa vào sử dụng gây lãng phí.
Không chỉ ở các cơ sở y tế tuyến xã, tuyến huyện xảy ra tình trạng này, mà ngay tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn cũng có những thiết bị quan trọng.
Giá trị rất lớn lên đến gần 50 tỷ đồng cũng bị bỏ không nhiều năm nay.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại khoa chẩn đoán hình ảnh của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn, những căn phòng này là nơi khám và chẩn đoán bệnh cho các bệnh nhân.
Thế nhưng nó lại luôn trong tình trạng đóng cửa im lìm nhiều năm nay.
Bên ngoài, cửa đã khóa trái và không một ai được tiếp cận.
Bởi bên trong đó đang là nơi cất giữ những thiết bị y tế hiện đại như hệ thống chụp mạch angio.
Một bình diện cảm biến phẳng và hệ thống chụp cộng hưởng từ.
Hai thiết bị này được đầu tư với số tiền lên đến 45 tỷ đồng.
Nhưng nhiều năm nay chưa một lần được đưa vào sử dụng.
nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do các đơn vị được giao quyền đấu thầu
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do các đơn vị được giao quyền.
Đấu thầu mua thiết bị này của tỉnh Bắc Kạn thiếu trách nhiệm, chậm hoàn thiện các thủ tục.
Dẫn tới số vốn được giao đã giao hết hạn thanh toán, không được chuyển nguồn nên vốn đầu tư bị thu hồi.
Chính vì thế, đến nay những thiết bị này vẫn chưa được bàn giao cho bệnh viện sử dụng.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn, hai thiết bị trên rất cần thiết trong y khoa.
Đến nay trên cả nước, chỉ duy nhất Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn chưa có hai thiết bị này.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh.
Mà còn là một nguyên nhân khiến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn thiếu đi những tiêu chí cần thiết.
Để trở thành bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Tim Hà Nội và Bệnh viện Ca Trung ương.
Y tế thì bệnh viện cũng tham gia bệnh viện vệ tinh cho hai cái chuyên ngành, một là tim mạch, hai là ung bướu. Có hai máy này thì mới có thể triển khai được cái vệ tinh cho hai cái bệnh viện đó. Nếu mà không có máy này thì mình sẽ triển khai chắc chắn là nó sẽ chậm hơn rất nhiều, sẽ không triển khai được, có thể gọi là không triển khai được một số kỹ thuật, đặc biệt là về kỹ thuật can thiệp mạch là không thể triển khai được nếu không có máy chụp mạch này. Trong y khoa, hệ thống chụp mạch Angio, một bình diện cảm biến phẳng và hệ thống chụp cộng hưởng từ.
Là hai thiết bị rất cần thiết để chẩn đoán và can thiệp đến các bệnh liên quan đến tim mạch.
Các tổn thương liên quan đến cột sống hay thoát vị đĩa đệm.
Do thiếu những trang thiết bị cần thiết, nhiều bệnh nhân đã phải xin chuyển viện lên tuyến trên.
Điều này đã khiến tỷ lệ chuyển tuyến của bệnh viện tăng lên rất cao.
Gây nhiều áp lực cho các bệnh viện tuyến trung ương. Các cái tổn thương về cột sống.
Để hai cái máy ở trong phòng mà không hoạt động thì thực sự nó là một lãng phí lớn. Đối với bệnh viện thì thực sự hai cái trang thiết bị này là rất cần thiết, rất mong muốn được sớm để đưa vào sử dụng cho nhân dân. Cũng mong là Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như là các đơn vị liên quan tạo mọi điều kiện để bàn giao máy cho bệnh viện để bệnh viện đưa vào sử dụng.
Chậm trễ trong khâu thẩm định của các đơn vị có liên quan khiến cho những bệnh nhân.
Chưa được hưởng lợi từ các thiết bị y tế hiện đại.
Do vậy, tỉnh Bắc Kạn cần làm rõ, xử lý nghiêm minh trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Đã dẫn tới việc vi phạm hợp đồng, khiến các thiết bị y tế đắt tiền bỏ không.
Trong khi người dân phải chuyển tuyến để được khám chữa bệnh.
Đồng thời, cần có giải pháp kịp thời sớm đưa hai thiết bị y tế này vào sử dụng.
Phục vụ hiệu quả công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.